Ngay sau khi hội nghị thường niên lần thứ 26 của Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương kết thúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch APPF 26, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Trưởng ban tổ chức APPF 26, Tép Ngon, Phó Chủ tịch Thượng viện Campuchia, Thượng nghị sĩ Takuji Yanagimoto.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Nhật Bản, đại diện cho Chủ tịch danh dự APPF Nguyễn Văn Giàu.
Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội, Tổng thư ký Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc.
Đồng chủ trì cuộc họp báo quốc tế thông báo về kết quả của hội nghị.
Thông báo về kết quả hội nghị, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng khẳng định.
Hội nghị thường niên APPF lần thứ 26 với chủ đề.
Quan hệ đối tác nghị viện vì hòa bình, sáng tạo và phát triển bền vững.
Là một sự kiện chính trị đối ngoại quan trọng, mở đầu cho hoạt động ngoại giao của Việt Nam trong năm 2018.
Hội nghị APPF 26 thúc đẩy vai trò của các nghị viện đối với hoạt động hợp tác của APEC.
Phát huy những kết quả của tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng, Việt Nam trên kênh nghị viện.
Thành công lớn nhất và là dấu ấn của hội nghị lần này là các nghị viện thành viên đã thông qua tuyên bố APPF Hà Nội.
Về tầm nhìn mới cho quan hệ đối tác nghị viện châu Á Thái Bình Dương.
Tuyên bố Hà Nội đánh dấu 25 năm thành lập và định hướng tương lai của diễn đàn trong thập niên tiếp theo đến năm 2030.
Đánh giá về thành công hội nghị, Chủ tịch APPF 26 nhận định. Chúng ta đã thông qua được cái tuyên bố APPF Hà Nội, tầm nhìn mới cho quan hệ đối tác nghị viện.
Châu Á Thái Bình Dương. Đây là một cái tuyên bố rất là quan trọng và thống nhất được thống nhất rất là cao.
Và cùng với cái tuyên bố Hà Nội thì hội nghị cũng đã thông qua được 14 nghị quyết. Chúng ta đã sửa đổi được cái quy chế APPF, bổ sung cái quy chế hội nghị nữ nghị sĩ, nghĩa là trở thành một cái cơ chế chính thức của hoạt động APPF. Về phía Chủ tịch danh dự của APPF, ông Takuji Yanagimoto, trưởng đoàn đại biểu Nhật Bản.
Đại diện Chủ tịch danh dự APPF đánh giá cao công tác tổ chức của Chính phủ và Quốc hội Việt Nam.
Việt Nam tổ chức chủ động và tuyệt vời APPF 26 nhờ sự lãnh đạo tài tình của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Cũng như các thành viên của Quốc hội và Chính phủ Việt Nam. Cảm ơn Việt Nam về sự hỗ trợ tuyệt vời này.
Hội nghị thường niên là hội nghị quan trọng của APPF.
Với việc đưa ra các tuyên bố và trong lần này, tuyên bố Hà Nội đã được thông qua.
Giống như một số tuyên bố trước đó, tuyên bố Hà Nội cũng đã nêu bật những thách thức mà APPF phải đối mặt.
Cũng như những định hướng phát triển trong tương lai của APPF.
Một điểm quan trọng mà tôi cũng đánh giá cao đó là đề xuất để hội nghị nữ nghị sĩ được tổ chức thường xuyên của chúng tôi.
Đã được thông qua và chúng tôi đánh giá cao ý nghĩa của nó.
Tại cuộc họp báo quốc tế.
Quốc hội cũng đề nghị nghị viện các nước thành viên APPF biến lời nói thành hành động.
Đưa các nghị quyết đã được thông qua tại hội nghị vào triển khai tại quốc gia mình.